Hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76.000 sản phẩm nước hoa và mỹ phẩm nghi giả các thương hiệu nổi tiếng vừa bị cơ quan chức năng Bắc Ninh phát hiện và ngăn chặn.
Kiểm tra đột xuất kho chứa hàng tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh do ông Nguyễn Đức Phú làm chủ, lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm thùng cắt tông chứa hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76.000 sản phẩm các nhãn hiệu nổi tiếng.
Ông Phú chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Theo chủ cơ sở, kho hàng này mới được sử dụng làm nơi chứa chữ hàng hóa từ đầu năm 2022 đến nay. Hiện lực lượng chức năng đã niêm phong toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý theo quy định.